Sau một tuần phát hiện hai ổ dịch lở mồm long móng tại xã Đức Lập, huyện Đức Thọ và phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Tĩnh đang cùng với các địa phương nỗ lực khống chế dập dịch, không để dịch bệnh lây lan ra bên ngoài.
Theo lãnh đạo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Hà Tĩnh, từ ngày 2 tháng 2 đến ngày 8 tháng 2 trên địa bàn tỉnh đã xuất hiện hai ổ dịch lở mồm long móng.
Ở 12 hộ dân với tổng số 28 con trâu bò mắc bệnh.
Ngay sau khi phát hiện các ổ dịch, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với các địa phương tiến hành cách ly các vật nuôi nhiễm bệnh.
Giao cho các hộ gia đình không được đưa con vật nhiễm bệnh ra khỏi địa bàn, hướng dẫn người dân chăm sóc, điều gia súc nhiễm bệnh.
Lập các kiểm dịch ở hai đầu ổ dịch nhằm hạn chế người ra vào và làm lây lan dịch bệnh, đồng thời triển khai tiêm phòng vaccine tại những địa phương có dịch.